Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Phù Yên của tỉnh Sơn La.
Nhằm chung tay hỗ trợ và chia sẻ với những khó khăn vất vả của các lực lượng nơi tuyến đầu.
Và bà con nhân dân trên địa bàn huyện Phù Yên, Công an tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều hoạt động thiết thực.
Chung tay đóng góp cả vật chất và tinh thần để nỗ lực chung tay phòng chống dịch bệnh.
Đưa Phổ Yên sớm trở về cuộc sống bình thường.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Thực phẩm và những nhu yếu phẩm thiết yếu có tổng trị giá gần 160 triệu đồng.
Như gạo, nước lọc, mì tôm, thịt hộp, rau xanh, thực phẩm tươi sống các loại, đồ dùng cá nhân.
Là những nhu yếu phẩm sẵn có tại cơ sở được cán bộ chiến sĩ công an Sơn La quyên góp.
Thu mua giúp người dân để ủng hộ nhân dân, các cán bộ chiến sĩ, các y bác sĩ.
Và lực lượng đang thực thi nhiệm vụ trong công tác phòng chống dịch tại địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Thấu hiểu và sẻ chia những khó khăn vất vả của cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Và nhân dân đang chịu ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh COVID-19.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái, đoàn kết, chung sức đồng lòng, quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức quyên góp ủng hộ kinh phí và các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Để chuyển đến cán bộ chiến sĩ và nhân dân nơi vùng dịch, đặc biệt là địa bàn huyện Phù Yên.
Thông qua hoạt động nhằm hỗ trợ, giúp đỡ, động viên, chia sẻ với lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại điểm chốt phòng dịch và chung tay cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Chăm lo cho người dân có hoàn cảnh khó khăn bởi dịch bệnh, giúp người dân ổn định cuộc sống.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã có 187 ca dương tính với covid mười chín.
Công an tỉnh Sơn La đã tăng cường gần 100 cán bộ chiến sĩ cho công an huyện Phù Yên.
Để phối hợp hỗ trợ lực lượng trong công tác phòng chống dịch.
Với tinh thần không quản ngại khó khăn gian khổ, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tất cả cán bộ chiến sĩ tham gia chi viện đều được tập huấn về công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo sức khỏe, đã được tiêm phòng đủ hai mũi vaccine, phòng ngừa và xét nghiệm có kết quả âm tính với COVID-19. Đối với các.

Lực lượng được tăng cường, những nhu yếu phẩm thiết yếu nhất cũng được quyên góp, ủng hộ.
Và quan trọng là sự đồng lòng chia sẻ, tinh thần trách nhiệm với nhân dân.
Ý chí quyết tâm chiến thắng đại dịch Covid-19 của cán bộ chiến sĩ công an Sơn La.
Góp phần chia lửa với địa bàn phức tạp về dịch covid mười chín.
Tin tưởng rằng công tác phòng chống dịch tại huyện Phù Yên nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung.
Sẽ tiếp tục phát huy hiệu quả để dịch bệnh được đẩy lùi, thêm nhiều người được bảo vệ.
Trẻ em lại sớm được đến trường, người dân lại sớm được tiếp tục lao động sản xuất.
Trả lại cuộc sống bình yên như vốn có cho mảnh đất Phù Yên anh hùng.